Đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để trộm cắp toàn bộ số tài sản trị giá 360 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Thì sinh năm 2000, trú tại xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Vừa bị công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 9, vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Thơ về nhà.
Thì phát hiện cửa hàng điện thoại của gia đình đã bị trộm đột nhập, vét sạch tài sản.
Gồm 68 chiếc điện thoại di động các loại, một máy tính sách tay và tiền, tổng trị giá là 360 triệu đồng.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra xác minh, phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Là Lê Văn Thì nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thì khai nhận để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 thì đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại Ngọc Thơ trộm cắp số tài sản trên.
Rồi mang về nhà cất giấu.
Để tránh bị phát hiện thì cùng người yêu là Trần Thị Quỳnh Yên đã xé lẻ số điện thoại trộm cắp.
Mang đi bán ở nhiều nơi để lấy tiền tiêu xài.
Khám xét nơi ở của Thì, lực lượng công an Tây Hòa thu giữ 23 điện thoại di động.
Một máy tính xách tay cùng một số tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã khởi tố Trần Thị Quỳnh Yên.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.